Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa công bố hoàn thành mục tiêu xóa hộ nghèo.
Theo tiêu chí chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đây là đơn vị đầu tiên cấp huyện thị xã của tỉnh Bạc Liêu hoàn thành mục tiêu xóa hộ nghèo.
Theo tiêu chí chương trình mục tiêu quốc gia.
Trong hơn 4 năm qua, thành phố Bạc Liêu đã thực hiện đồng bộ nhiều mặt công tác trọng tâm.
Tác động tích cực đến đời sống hộ nghèo, cùng với nguồn ngân sách trung ương và tỉnh.
Cấp cho chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo.
Hàng năm, thành phố Bạc Liêu còn tranh thủ vận động nguồn lực xã hội hóa từ các doanh nghiệp.
Mạnh thường quân cho công tác giảm nghèo đạt kết quả khá tốt như vận động quỹ vì người nghèo.
Và an sinh xã hội trên 60 tỷ đồng, vận động gạo, quà, nhu yếu phẩm cho hộ nghèo hàng năm lên trên 2 tỷ đồng.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn thành phố đã giảm từ gần 5% năm 2016 xuống còn 0,12% trong năm nay.
Hoàn thành mục tiêu xóa hộ nghèo theo tiêu chí.